Ngày 4 tháng 8 tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp chỉ đạo khắc phục các hậu quả từ cơn bão số.
Bão và hoàn lưu bão số 3 gây ra sạt lở đất và lũ quét đã làm 2 người chết và 13 người mất tích.
Một người chết ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa, một người chết ở huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Hai người mất tích ở huyện Quan Sơn và một người mất tích ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Bảy bản tại huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa bị chia cắt, trong đó có 7 bản bị cô lập hoàn toàn.
Hai ngôi nhà bị đổ sập, lũ cuốn trôi hoàn toàn, 50 ngôi nhà hư hỏng nặng, 8 gia súc, 350 gia cầm bị chết vào lũ cuốn trôi.

Mưa lớn đã khiến bề mặt đất các tỉnh vùng núi phía Bắc và Bắc Trung Bộ có độ ẩm cao, do đó dự báo các khu vực có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét theo diễn biến mưa là Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Bắc Kạn, Thanh Hóa và Nghệ An.